Nhằm tìm các giải pháp tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ứng phó với dịch bệnh COVID-19, chiều nay thành phố Hà Nội đã có buổi đối thoại với các doanh nghiệp.
Hiệp hội doanh nghiệp trên địa bàn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid, nhiều doanh nghiệp phải thu hẹp sản xuất kinh doanh hoặc tạm ngừng hoạt động.
Riêng 3 tháng đầu năm, số doanh nghiệp đăng ký ngừng hoạt động là trên 4 doanh nghiệp.
Trước những khó khăn, nhiều doanh nghiệp kiến nghị xem xét miễn hoặc chậm nộp một số loại thuế.
Như giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân, thuế thu nhập doanh nghiệp đến hết năm 2020.
Bên cạnh đó, thành phố cần tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, cắt giảm giấy phép con.
Trả lời kiến nghị của các doanh nghiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho rằng.
Dịch bệnh cũng tạo ra cơ hội doanh nghiệp tái cơ cấu để phù hợp.
Cũng là dịp để thành phố tiếp tục cải cách hành chính mạnh mẽ hơn.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ cam kết.
Thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục làm tốt hơn công tác phòng chống dịch trên nguyên tắc.
Bảo đảm sức khỏe tính mạng của người dân lên hàng đầu.
Làm tiền đề cho sản xuất kinh doanh và phục hồi phát triển kinh tế.
Đồng thời khẳng định, thành phố đã chỉ đạo các cơ quan chức năng triển khai quyết liệt kịp thời.
Đúng đối tượng, đảm bảo công khai minh bạch và tuyệt đối không có tiêu cực.
Trong việc thực thi các cơ chế chính sách của chính phủ về giải pháp tháo gỡ khó khăn hỗ trợ doanh nghiệp.
Tới đây, Hà Nội sẽ đẩy mạnh các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thích ứng với điều kiện cách ly xã hội, đặc biệt là những lĩnh vực có lợi thế.
Như công nghệ thông tin, sản xuất vật tư thiết bị y tế để vừa tạo cầu vừa tạo cung cho doanh nghiệp.